Nhằm giúp đồng bào vùng cao đón một cái Tết đầm ấm hơn, chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã kêu gọi các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh trong tỉnh thực hiện tốt bình ổn giá trong dịp Tết.
Các điểm bán hàng Tết sẽ vẫn giữ mức ổn định, có niêm yết bảng giá sẵn nên giá bán bằng hoặc thấp hơn so với giá bên ngoài thị trường từ 5 đến.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện vùng cao Quế Phong.
Những năm qua, đời sống kinh tế của bà con đồng bào dân tộc thiểu số huyện vùng cao Quế Phong được cải thiện nhiều, nên bà con có điều kiện mua sắm Tết đầy đủ hơn.
Các điểm bán hàng bình ổn giá là nơi có sức tiêu thụ hàng hóa lớn nhất.

Dự kiến thị trường Tết năm nay có nhiều biến động do giá cả dịch vụ tăng, nhưng các điểm bán hàng Tết vẫn giữ mức ổn định, có niêm yết bảng giá sẵn nên giá bán bằng hoặc thấp hơn so với giá bên ngoài thị trường. Từ.
5 đến 10%. Ngoài hai mặt hàng bình ổn giá là gạo và dầu ăn thì các cơ sở kinh doanh đã linh hoạt đưa các mặt hàng thiết yếu khác như bánh kẹo, nước giải khát, mứt đảm bảo phục vụ nhu cầu của người dân vùng cao. Để đảm bảo được cái chất lượng hàng hóa, sản phẩm. Thứ hai là về liên quan đến cái mặt giá và các cái vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm. Thì gắn với các cái nội dung chương trình này thì Ủy ban nhân dân huyện đã ban hành các kế hoạch, thành lập các cái đoàn kiểm tra, hướng dẫn, chỉ đạo.
Những cái hành vi vi phạm. Nhu cầu tiêu dùng của đồng bào Quế Phong vào dịp Tết dự kiến sẽ tăng khoảng 20% so với Tết năm ngoái.
Vì vậy, cùng với tập kết các mặt hàng thường được tiêu thụ mạnh trong dịp Tết, các đơn vị, doanh nghiệp cũng đã mở các điểm bán hàng lưu động, phục vụ tại các trung tâm thị tứ, các xã vùng sâu, vùng xa, tất cả đã sẵn sàng để đồng bào đón một mùa xuân mới thật vui tươi, no đủ.